Tính đến thời điểm hiện tại là hai đội tuyển bóng đá U22 của Việt Nam, đội tuyển nam và nữ đều đạt được những thành tích vô cùng xuất sắc tại SEA Games 30.
Và trước sự nỗ lực hết mình của hai đội tuyển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đặc biệt biểu dương tinh thần thi đấu tuyệt vời của tất cả các cầu thủ.
Thủ tướng cũng chúc hai đội tuyển tiếp tục duy trì sự tập trung và tinh thần quyết tâm để đạt được kết quả tốt nhất tại SEA Games lần này.